Với những biến đổi, những rung động đầu đời của con không chỉ đẩy các bạn trẻ ngày càng xa cách cha mẹ mình hoặc phải sống hai mặt mà còn có thể gây nên những thương tổn tâm hồn khó lành. Xin chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Thông điệp cuộc sống được phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, khi các con bước vào tuổi dậy thì, những người làm cha làm mẹ có rất nhiều những nỗi lo.
Và một trong những câu hỏi được đặt ra nhiều nhất đó là làm thế nào khi con mình yêu sớm? Sự thiếu thông hiểu của cha mẹ với sự rung động đầu đời của con không chỉ đẩy các bạn trẻ ngày càng xa cách cha mẹ mình hoặc phải sống hai mặt mà còn có thể gây nên những thương tổn tâm hồn khó lành.
Và để cùng bàn luận với chúng ta về chủ đề này ngày hôm nay, chúng tôi đã mời đến trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thu Hương là giảng viên khoa tâm lý học.
trường đại học khoa học xã hội trung tâm hồn
Văn, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Xin chào chị.
Lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thu Hương đã nhận lời đến tham dự chương trình của chúng tôi.
Ngay bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu cuộc trò chuyện.
Thưa cô Thu Hương, ngay khi mà chúng ta nhắc đến chủ đề khi con yêu sớm thì không biết là cô nghĩ gì?
Tôi cho rằng đấy cũng bình thường thôi.
Cũng không phải là một cái gì đó nó quá mức trầm trọng để cho các bậc phụ huynh phải quá lo lắng.
Tuy nhiên là nếu mà các bậc phụ huynh.
Không trang bị cho con những cái kiến thức cần thiết trong cái mối quan hệ này ấy.
Thì cũng sẽ có thể đẩy cả hai phía vào những cái nguy cơ.
Mà những cái nguy cơ đấy sẽ khiến cho cả hai bên đều bị tổn thương.
Chẳng hạn như bố mẹ thì sốc.
Bởi vì không nghĩ rằng là con mình sẽ có thể có những cái mối quan hệ.
Mà bố mẹ cho rằng là nó vượt quá cái tầm kiểm soát và vượt quá cái độ tuổi.
Ngược lại phía bên kia các bạn cảm thấy rằng là bố mẹ sao quá khắt khe, quá gay gắt.
Mối quan hệ đấy nó cũng bình thường thôi, là các mối quan hệ bạn bè.
Mình chỉ hơn một chút bạn bè.
Thế mà đã là lo lắng rồi.
Thế thì nếu mà thực sự mình có bạn trai hay mình có bạn gái.
Thì không biết là bố mẹ sẽ nghĩ như thế nào.
Và vì thế thì tạo nên những cái xung đột rất là gay gắt giữa bố mẹ và con.
Tôi có nhớ được rằng là cách đây không lâu.
Thì tôi có đọc ở trên diễn đàn mạng chia sẻ.
Một phụ huynh họ rất là cảm thấy lo lắng.
Khi mà thấy con trai của mình chỉ mới học lớp 9 thôi.
Mà đã gọi một cô bạn cùng lớp là bà xã, là bé yêu.
Là những cái từ ngữ mà thậm chí là có khi là đến các phụ huynh còn ngại nói với nhau.
Vậy mà các em bây giờ đã rất là bạo mồm bạo miệng rồi.
Và hầu hết trong những trường hợp này các phụ huynh đều rất là hoang mang và lo sợ.
Vậy thì với vai trò là một người giảng dạy về mặt tâm lý học.
Thì không biết là cô phân tích ra sao về hai trường hợp này?
Trong những cái trường hợp như thế này.
Thì các bậc phụ huynh nên là bình tĩnh nói chuyện với con.
Để xem thực tế con mình như thế nào.
Và thực tế các câu chuyện đấy nó ra làm sao.
Có thể nó chỉ là một cách gọi.
Giống như là ngày xưa thì cứ tao với mày.
Còn bây giờ thì nó lịch sự hơn.
Thì gọi là như thế.
Bởi vì tôi cho rằng là thực ra tình bạn hay là tình yêu ở.
Ở cái lứa tuổi này.
Nó cũng là một cái gì đấy hết sức là thú vị.
Nhưng nó sẽ thú vị nếu người lớn.
Giúp được cho các bạn nhìn thấy các nguy cơ.
Và giúp cho các bạn tránh được các nguy cơ.
Thì mọi thứ nó sẽ rất là tốt đẹp.
Còn nếu chúng ta không nói gì cả.
Và chúng ta ngay lập tức phán xét các bạn ý.
Thì các bạn sẽ chỉ nhìn thấy cái khía cạnh tiêu cực của nó thôi.
Và các bạn không nhìn thấy những cái khía cạnh tốt đẹp.
Của cái mối quan hệ này.
Và vì thế thì dễ dàng là các bạn sẽ rơi vào những cái.
Cái mối nguy hiểm cho bản thân các bạn và cho những người khác.
Thì bố mẹ thì bị một cái tình trạng là.
Quan điểm là những câu chuyện đấy là những câu chuyện mà không đáng quan tâm.
Vì sao? Vì con phải tập trung vào học đi.
Yêu đương là chuyện của thời tương lai, của thời rất xa.
Còn việc bây giờ của con là học.
Thế nhưng mà các cháu thì thấy rằng là.
Cái việc là mình đang có một cái rung cảm gì đó.
Với một cái bạn gái ngồi bên cạnh là điều quan trọng hơn rất nhiều.
Tôi thì tôi cũng nghĩ rằng là có những phụ huynh thì sẽ có cái cách cảm nhận như của tôi.
Có thể chia sẻ với con nhiều hơn để định hướng đúng cho con.
Nhưng có những phụ huynh thì họ sẽ giật mình.
Bởi vì họ cũng cảm nhận thấy cái việc này là một cái việc rất là nhạy cảm.
Mà ví dụ như là chẳng hạn như con có thể học.
Được một điều gì đấy hoặc con có thể vượt quá giới hạn.
Thì cũng làm cho họ cảm thấy sợ hãi.
Nhưng mà thực ra thì cá nhân của tôi thì tôi chia sẻ rằng.
Nếu như chúng ta càng bị sốc, chúng ta càng sợ hãi.
Thì rõ ràng con của chúng ta còn có thể là hoảng loạn hơn.
Thế cho nên là tôi nghĩ rằng cái quan trọng nhất là chúng ta nên có cái sự chia sẻ.
Ít nhất là đấy cũng là một điều để chúng ta hiểu con cái mình hơn.
Qua tìm hiểu cũng như trao đổi thì cũng thấy là.
Cũng có rất nhiều các cái phản ứng của các phụ huynh khác nhau.
Có những phụ huynh thì.
Cảm thấy rất là bực tức, khó chịu.
Nhất là khi mà lại được nghe thầy cô thông báo là.
Con học hành sa sút chẳng hạn.
Đấy thì phụ huynh cũng tỏ cái thái độ rất là khó chịu.
Về cái việc đó và ngăn cản con.
Thường là bố mẹ khi một ngày nào đó phát hiện ra.
Thì đầu tiên là họ rất là sốc.
Sau đó phản ứng lập tức của các bố mẹ lại thường là quát mắng.
Rồi nói ra những lời rất nặng nề rằng cấm thế nọ, cấm thế kia.
Và cách xưng hô của bố mẹ đối với các con lúc đấy.
Cũng không như bình thường nữa.
Cũng là một phụ huynh, không biết là cô sẽ có tâm lý ra sao?
Khi mà chính những đứa con của mình bước vào.
Cái thời điểm nhạy cảm như thế này.
Và có khi nào mà cô đã chuẩn bị sẵn sàng tâm lý rồi?
Nhưng mà vẫn bị động hay không?
Tất nhiên là nó sẽ có.
Tại vì là những sự chuẩn bị của mình không thể hết được.
Tức là mình không thể biết được các tình huống có thể xảy ra.
Mình chỉ biết một số thôi.
Nhưng mà chắc lúc đấy nó cũng sẽ phải có một cái bình tĩnh lại.
Và không chỉ bản thân tôi.
Tôi nghĩ rằng là rất nhiều các bậc phụ huynh khác.
Cũng nên làm thế.
Và tôi có trường hợp một người bạn đồng nghiệp ấy.
Ở nước ngoài chứ không phải ở Việt Nam.
Mà tôi nghĩ cái cách ứng xử đấy cũng rất là tốt.
Mà các bậc phụ huynh Việt Nam cũng nên suy nghĩ và nên tham khảo.
Bởi vì là chị bạn tôi thì có một cái.
Đứa con gái.
Năm đó là bạn ấy thi Bắc.
Tức là bạn thi tốt nghiệp phổ thông trung học.
Và bạn yêu cầu với mẹ bạn như thế này.
Trước đấy bạn đã có bạn trai rồi.
Nhưng bạn nói với mẹ ấy là.
Con thi xong Bắc, con thi xong phổ thông trung học.
Chưa cần biết là kết quả như thế nào.
Đề nghị mẹ cho phép bạn trai của con đến nhà trong vòng mấy ngày.
Và khi mà chị nói với tôi, chị cũng khá là đau khổ.
Vì chị bảo là tôi phải chấp nhận cái câu chuyện đấy.
Nhưng mà tôi thà chấp nhận cái việc đấy.
Còn hơn là không biết nó sẽ đi đâu.
Và tôi sẽ không kiểm soát được nó.
Và tôi cho rằng đấy là một cái cách suy nghĩ đúng.
Bởi vì rõ ràng nhá, nếu mà chúng ta muốn kiểm soát.
Thì con mình nó phải hiện hữu trước mặt mình.
Thì mình mới có thể kiểm soát được.
Còn nó ở đâu đấy thì mình làm sao mình kiểm soát được.
Về nó nói với mình là A là B là C thì mình cũng đành chịu thôi chứ.
Cháu thấy là cấm thế nhiều khi có các bạn.
Có một số bạn, các bạn ý càng cấm các bạn càng làm.
Tức là các bạn ấy kiểu muốn thể hiện cái tôi ấy ạ.
Thế nên là nếu mà cấm quá đà.
Thì nó sẽ dẫn đến một hậu quả không thể lường trước được ạ.
Cái tuổi này là kiểu tuổi mới lớn ấy ạ.
Nên là mọi người dễ có tình cảm với các bạn khác giới.
Thế nên là mọi người cũng có xu hướng đi tìm những cái bạn khác giới.
Mà có chung sở thích, chung kiểu đồng điệu về tâm hồn.
Cháu nghĩ là.
Tình yêu học trò hay là đều có những hai mặt.
Cho nên là nếu mà đối với mỗi bạn học sinh.
Mà biết cách điều tiết rồi là biết cách làm sao mà để tình yêu học trò.
Nó là động lực cho mình học tập rồi là phát triển những cái kỹ năng sống cần thiết.
Thì nó sẽ là một điều tốt.
Còn nếu mà bản thân mà không làm chủ được hoặc là không làm chủ được những cái cảm xúc trong mình.
Thì sẽ rất là dễ sa ngã.
Vậy bằng kinh nghiệm của mình thì theo cô là.
Những gì người lớn và xã hội cần thay đổi một cách cụ thể.
Để lứa tuổi học sinh được trưởng thành trong một môi trường tốt nhất?
Mỗi một cá nhân, mỗi một con người là một chủ thể riêng biệt.
Và có các mối quan hệ với những người khác, với những chủ thể khác.
Ở trong xã hội, trong cộng đồng, trong gia đình.
Và vì thế mỗi một người, mỗi một gia đình hay là cộng đồng hay xã hội.
Đều phải có một cái sự tôn trọng nhất định lẫn nhau giữa người này với người kia.
Và vì thế bố mẹ cũng cần phải có sự tôn trọng con cái.
Bởi vì ít ra các bạn cũng có những cái giá trị nào đấy.
Ngược lại thì các bạn cũng phải tôn trọng bố mẹ.
Và những cái giá trị truyền thống gia đình, xã hội cũng vậy.
Và nói túm lại là các đối tác, các bên cần phải có một cái sự nhìn nhận.
Cần phải có một cái sự tôn trọng lẫn nhau và cần phải có một cái phán xét.
Nói là phán xét thì cũng không đúng, mà một cái cách nhìn chính xác về nhau.
Để trên cơ sở đó mình có thể lắng nghe nhau, mình có thể thông hiểu lẫn nhau.
Và mình có thể giải tỏa được, lý giải được.
Và làm hài hòa được các mối quan hệ xung đột giữa con người với con người với nhau.
Thì lúc đấy tôi cho rằng là cái bầu không khí ở trong gia đình.
Trong xã hội, giữa bố mẹ với con cái sẽ trở nên hài hòa hơn.
Và con có thể hiểu được bố mẹ, bố mẹ có thể hiểu được con.
Và hai bên đều có thể giúp cho nhau tránh được những cái sang chấn.
Tránh được những cái tổn thương không đáng có.
Trong cuộc sống.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thu Hương.
Và một lần nữa cũng cảm ơn cô đã nhận lời đến tham dự chương trình.
Thật ra mà để không có những cái phản ứng tức thì ấy do sốc mà.
Thì tôi nghĩ là phải có những cái chuẩn bị tâm lý từ trước.
Sẵn sàng đón nhận nó từ trước.
Bởi vì nó có phải là câu chuyện lạ lẫm gì đâu.
Ngày bé tôi cũng bị bố mẹ tôi mắng vì cái chỗ chuyện đó.
Và bây giờ tôi tiếp tục mắng con cũng vì câu chuyện đó.
Nhưng cuối cùng thì tại sao người ta không rút được ra kinh nghiệm?
Không rút được ra một cái bài học gì từ câu chuyện muôn đời đó.
Cái quan trọng nhất cuối cùng là vì sao?
Vì đến cái tuổi đó chúng ta có những mối quan tâm khác.
Và chúng ta thậm chí chúng ta mong muốn, chúng ta đòi hỏi.
Và chúng ta kỳ vọng ở con cái chúng ta cũng rất khác.
Thế thì ở đây để giao hòa mà cân đối giữa hai cái mục đích là giữa việc sở thích.
Cũng như là cái quan điểm sống của trẻ và cái điều tiết của bố mẹ.
Thì tôi nghĩ là cần, thứ nhất cần thời gian, thứ hai cần sự khéo léo và thứ ba cần sự kiên trì.
Tôi nghĩ rằng cái lỗi quan trọng là đôi khi một số khía cạnh về mặt hành vi.
Phụ huynh thường khái quát lên thành con người.
Ví dụ chẳng hạn như các con bị thu hút một cái cách quá mức.
Đôi khi nó là những cái vấn đề về phát triển hormone chẳng hạn.
Đôi khi là chúng ta không kiểm soát cảm xúc, đôi khi là khi mà chúng ta nhận thấy rằng là.
Con của chúng ta có biểu hiện là yêu mến một ai đó là chúng ta.
Bắt đầu nổi khùng lên và chúng ta cho rằng cái điều đó là điều không thể được chẳng hạn.
Thì đó là những cái cách thức mà tôi nghĩ là không tốt.
Và cái điều quan trọng ở đây là chúng ta nên chia sẻ.
Bởi vì ai cũng có những cái giây phút, có những cái cảm xúc đầu đời.
Và cái cảm xúc đầu đời đấy nếu chúng ta biết hỗ trợ.
Thì nó là cái cảm xúc vô cùng tuyệt vời để các con có thể thể hiện.
Hay là các con có thể có được lòng trắc ẩn sau này.
Thì cái điều đó nó vô cùng quan trọng.
Nhưng nếu như chúng ta kiểm soát nó thì thứ nhất là các con không nuôi dưỡng được cái cảm xúc đó.
Thứ hai nữa là các con trở lên ghét mình và ngày càng xa mình hơn.
Thưa quý vị và các bạn, đó cũng chính là điều mà chúng tôi muốn chia sẻ qua cuộc nói chuyện ngày hôm nay.
Đừng phán xét, đừng cấm đoán con.
Khi mà biết rằng con yêu ở một độ tuổi nào đó mà chúng ta gọi là yêu sớm.
Mà quan trọng hơn hết là hãy trở thành những người bạn của con.
Lắng nghe và tâm sự với con để đưa ra những lời khuyên kịp thời nhất.
Để con có thể có môi trường và những người bạn an toàn nhất cho mình.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.